Vâng ạ, bão số 6 với tốc độ di chuyển rất nhanh đã hướng thẳng vào các tỉnh Trung Trung Bộ.
Gây mưa lớn trên diện rộng và để đảm bảo an toàn cho người, tài sản thì các địa phương đã.
Triển khai các phương án 4 tại chỗ, đặc biệt nghiêm cấm tàu thuyền ra khơi.
Do ảnh hưởng của bão số 6, đợt lốc xoáy quét qua đã khiến 15 ngôi nhà ở thôn Sơn Trà.
Xã Bình Đông, huyện Bình Sơn của tỉnh Quảng Ngãi bị tốc mái hư hại. May mắn không có thiệt hại.
Về người, địa phương đã di chuyển người dân trong các ngôi nhà bị thiệt hại và một số khu vực xung.
Yếu đến nơi an toàn. Trong ngày 23 tháng 9, trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi có mưa to đến rất to.
Khiến nhiều tuyến đường lớn trong nội thành bị ngập sâu, ảnh hưởng đến việc đi lại của người dân.
Tính đến tối qua, tỉnh Quảng Ngãi đã liên lạc được với tất cả tàu thuyền đang hoạt động trên biển.
Trong đó 10 tàu đang nằm trong vùng nguy hiểm và đang di chuyển xuống phía Nam để đến nơi tránh trú an toàn.
Từ chiều qua, do ảnh hưởng của bão số 6, tại huyện đảo Lý Sơn đã có gió giật cấp 8.
Huyện đã khẩn trương triển khai các biện pháp ứng phó với bão. Đã có trên 600 tàu thuyền lớn nhỏ đã.
Neo đậu an toàn tại cảng và âu neo đậu trên đảo. Tỉnh Thừa Thiên Huế đã triển khai 5 điểm bán.
Pháo hiệu, kêu gọi được hơn 2.000 phương tiện tàu thuyền với 11.181 lao động địa phương vào bờ.
Tránh trú an toàn. Cùng với lệnh cấm biển, công tác giám sát, kiểm tra, ngăn chặn người đi vào rừng.
Trong thời gian thiên tai bão lũ cũng được chỉ đạo tăng cường. Tỉnh đã dự trữ 100 tấn mì ăn liền.
Và 100 tấn gạo. Các địa phương cũng dự trữ lương thực thực phẩm để sẵn sàng ứng phó với bối cảnh.
Thiên tai dài ngày. Chiều tối 23 tháng 9, có 71 tàu cá của Bình Định vẫn còn hoạt động trên biển.
Trong đó 5 tàu đang nằm trong vùng nguy hiểm của bão số 6. Tỉnh Bình Định đã tăng cường triển khai.
Các hoạt động phòng tránh bão số 6. Tuy nhiên đã có một người tử vong là thuyền viên tàu câu cá ngừ.
Đại dương. Hiện tại, số lượng tàu neo đậu tại các cảng của Bình Định có 2.813 tàu với 19.632 ngư dân.
Tại âu thuyền Hồng Triều, huyện Duy Xuyên, lực lượng cảnh sát đường thủy công an Quảng Nam đã.
Triển khai hai tổ công tác trực tiếp xuống các khu vực tránh chú bão cho các tàu thuyền để hướng.
Dẫn ngư dân có biện pháp neo đậu và đảm bảo an toàn. Tính đến chiều tối qua, mọi công tác ứng phó.
Bão số 6 tại các địa phương cơ bản hoàn tất nhằm hạn chế thấp nhất thiệt hại về người và tài sản.
do bão số 6 gây ra.